Thưa quý vị và các bạn, dẫu biết rằng chúng ta đã xác định sống chung với dịch Covid-19.
Tuy nhiên, điều đó không có nghĩa là cho phép mình lơ là trong việc bảo vệ bản thân và gia đình.
Trên thực tế thì thời gian gần đây, nhiều người đã mang tâm lý xác định trước sau gì cũng mắc Covid-19.
Hay là nhiễm bệnh rồi sẽ bất tử với Covid-19?
Theo các chuyên gia y tế, những suy nghĩ, hành động không đúng về y học dự phòng.
Sẽ làm gia tăng lây lan dịch bệnh, gây nguy hiểm cho cộng đồng.
Phản ánh sau đây của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Hiện nay, một số người có suy nghĩ trước sau gì cũng mắc COVID-19.
Nếu chẳng may nhiễm bệnh thì họ sẵn sàng đón nhận vì đã tiêm đủ vaccine.
Thậm chí có ý kiến còn cho rằng mắc bệnh ở thời điểm này lại thích hợp hơn.
Vì nếu nhiễm đúng dịp Tết, có thể gặp nhiều rắc rối và không may mắn trong năm mới.
Đối với tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp như hiện nay, bản thân tôi là một người trẻ.
Thì tôi vẫn phải di chuyển và gặp gỡ với rất nhiều người.
Và nếu như bản thân tôi có mắc phải.
Căn bệnh này thì tôi cũng không quá lo lắng.
Bởi vì bản thân đã được tiêm hai mũi vaccine.
Và tôi thấy chúng ta phải tập sống chung đối với dịch bệnh COVID-19.
Hiện tại thì chúng ta đang học cách để sống chung với dịch.
Vì vậy mà tôi nghĩ là trước sau gì thì cũng có thể bị mắc Covid.
Bạn bè tôi thì nhiều người cũng lo sợ là sẽ bị nhiễm Covid vào dịp Tết.
Và cá nhân tôi thì cũng thấy thế.
Tại vì dịp Tết là một dịp rất quan trọng.
Và nếu mà bị nhiễm Covid thì chúng ta sẽ bị hạn chế rất nhiều những cái hoạt động.
Và cũng làm mất đi không khí Tết.
tính đến thời điểm này
Đến thời điểm hiện tại, cả nước đã tiêm hơn 150 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Độ phủ vaccine lớn đã giúp đời sống sinh hoạt của người dân dần trở lại trạng thái bình thường mới.
Nhưng cũng làm phát sinh nhiều tâm lý chủ quan theo kiểu.
Trước sau gì cũng mắc covid 19.
Khiến các chuyên gia và y bác sĩ hết sức lo ngại.
Có một cái tỷ lệ nhất định nó sẽ thành ra nặng lên và thậm chí là tử vong.
Kể cả là với những người đã tiêm vaccine rồi.
Hoặc là đã từng bị nhiễm rồi mà bị nhiễm lại.
Thì cũng đều có thể diễn biến như vậy.
Và hiện giờ thì chúng ta cái mức độ số ca F0 cũng như số ca diễn biến nặng.
Nó nằm trong cái khả năng kiểm soát của ngành y tế.
Tuy nhiên là nếu như mà nó gia tăng đột biến đến mức độ là nhiều hơn quá nhiều.
Thì có thể nó dẫn đến tình trạng nó vượt quá khả năng đáp ứng của ngành y tế.
Thì nó sẽ dẫn khủng hoảng.
Thế cho nên là chúng ta cố gắng chúng ta thực hiện các cái biện pháp.
Bảo vệ đối với cá nhân mình.
Cụ thể là thực hiện tốt cái thông điệp 5K.
Tại các bệnh viện thu dung.
Điều trị người bệnh COVID-19 trên cả nước.
Thực tế có nhiều trường hợp người đã tiêm vaccine vẫn bị nhiễm COVID-19 và chuyển biến nặng. Những cái nguy cơ có thể xảy ra đó là gì? Thứ nhất là người ta cái tổn thương hay gặp nhất chính là tổn thương phổi. Các cái bệnh nhân bị tổn thương phổi dẫn đến tình trạng là suy hô hấp, và nếu như cái suy hô hấp ấy mà không được can thiệp phù hợp, không được điều trị một cách có hiệu quả thì người ta sẽ có thể.
Ngoài ra nó có thể có các cái tổn thương khác nó xảy ra.
Ví dụ như tổn thương thận, tổn thương tim, tình trạng thuyên tắc mạch.
Thế hoặc là các cái di chứng kéo dài về sau.
Ví dụ như có rất là nhiều người về sau nó có những cái ảnh hưởng về thần kinh.
Về trí nhớ, về giấc ngủ.
Cũng như là các cái vấn đề về các cái tình trạng mệt mỏi kéo dài.
Hoặc là nhiều các cái bệnh lý khác.
Theo thông tin từ các bác sĩ.
Nhiều trường hợp có di chứng tim mạch, phổi, rối.
Loạn tâm thần hậu COVID-19 đã đến thăm khám ở các bệnh viện.
Các chuyên gia cũng chỉ ra rằng.
Virus thụ động, chúng không đủ thông minh mà đi tìm người để gây bệnh.
Sự lây lan dịch bệnh là do sự chủ quan, lơ là của con người.
Nhất là bộ phận giới trẻ.